Chiều ngày 9 tháng 7 tại trụ sở Chính phủ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 đã chủ trì phiên họp thứ ba của Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh lưu ý cần tiếp tục khẩn trương triển khai các nhiệm vụ thời gian tới.
Đặc biệt là tham vấn vận động các nước về chủ đề trọng tâm ưu tiên của năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Thời gian dự kiến tổ chức các hội nghị lớn trong năm 2020, nhất là hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.
Và các cấp cao với các đối tác.
Phó Thủ tướng nhất trí với các đề xuất và phương hướng triển khai công việc từ nay tới phiên họp thứ tư.
Thông qua lịch tổ chức một số hoạt động chính của năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Đồng ý đề cử mẫu logo chính thức cho năm Chủ tịch ASEAN 2020.
Và yêu cầu sớm xây dựng bộ nhận diện để giới thiệu tới các nước.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu các tiểu ban, bộ, ngành sớm hoàn thiện các đề án chi tiết.
Kế hoạch triển khai và dự toán ngân sách cho các hoạt động trong năm Chủ tịch ASEAN.
2020 đúng quy định và tiến độ.